Thưa quý vị và các bạn, với ưu thế về giá thành cộng thêm việc dễ mua bán.
Cà phê dạo, cà phê vỉa hè từ lâu thì đã trở thành một thói quen của không ít người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng, việc quản lý loại đồ uống này lại cho thấy nhiều bất cập.
Giữ thói quen thưởng thức cà phê dạo từ vài năm nay.
Song khi được hỏi về chất lượng của những thức uống này, anh Trần Quang Nghĩa không giấu nổi sự băn khoăn.
Chỉ từ 10 cho đến 12.000 đồng là người tiêu dùng có thể mua cho mình một cốc cà phê như thế này.
Thế nhưng theo kết quả khảo sát mới đây của Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Có tới 1/3 số lượng cà phê nước.
Trên thị trường có hàm lượng caffeine rất thấp, thậm chí có những mẫu hoàn toàn không có caffeine.
Đáng lưu tâm hơn, các mẫu cà phê kém chất lượng chủ yếu được bày bán.
Ở các quán dạo, quán vỉa hè tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì người ta sẵn sàng những phụ gia về màu sắc, về hương vị của công nghiệp.
Tức là dùng cho để làm vải này, làm đồ gỗ này, hay pha vào sơn này.
Họ sẵn sàng dùng pha vào cà phê, nó ảnh hưởng rất xấu đến sức khỏe.
Không chỉ có vấn đề về chất lượng.
Việc quản lý đối với loại hình cà phê dạo cũng đang có vấn đề.
Theo quy định, tất cả các cửa hàng kinh doanh thực phẩm đều phải có giấy chứng nhận đảm bảo an toàn vệ sinh.
Thế nhưng với những quán cóc, quán dạo như thế này.
Việc kiểm tra các giấy tờ trên bị xem là rất khó khăn.
Cái việc kiểm soát chúng ta thì rõ ràng là còn bất cập lắm.
Mặc dù chúng ta biết là những cái cơ sở đó họ phải đạt được cái gọi là tiêu chí về an toàn thực phẩm.
Để họ mới có quyền bán đấy.
Nhưng mà thực tế tôi nghĩ rằng là hầu như chúng ta thấy chả có.
Chả bằng chứng gì xác nhận họ là đạt được cái yêu an toàn thực phẩm khi họ bán cả.
Không thể phủ nhận sự yêu thích của người dân đối với loại hình cà phê dạo.
Thế nhưng với việc chất lượng bỏ ngỏ như hiện tại.
Thì người tiêu dùng cần hết sức thận trọng khi lựa chọn loại đồ uống này.
Nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho chính mình.